Nghị quyết về khoanh tiền nợ thuế, xóa tiền phạt chậm nộp, tiền chậm nộp đối với người nộp thuế không còn khả năng nộp ngân sách nhà nước.
Được Quốc hội thông qua vào chiều nay ngày 26 tháng 11 với 91,3% đại biểu tán thành.
Nghị quyết gồm 8 điều, trong đó quy định rõ những đối tượng được xóa nợ tiền phạt chậm nộp, tiền chậm nộp thuế còn nợ trước ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Mà không có khả năng nộp ngân sách nhà nước, bao gồm những đối tượng như người nộp thuế là người đã chết.
Người bị tòa án tuyên bố là đã chết, mất tích hoặc mất năng lực hành vi dân sự.
Người nộp thuế có quyết định giải thể gửi cơ quan quản lý thuế, cơ quan đăng ký kinh doanh để làm thủ tục giải thể.
Cơ quan đăng ký kinh doanh đã thông báo người nộp thuế đang làm thủ tục giải thể trên hệ thống thông tin quốc gia về đăng ký doanh nghiệp.
Nhưng người nộp thuế chưa hoàn thành thủ tục giải thể.
Người nộp thuế bị thiệt hại vật chất do gặp thiên tai, thảm họa, dịch bệnh, hỏa hoạn, tai nạn bất ngờ.
Người nộp thuế cung ứng hàng hóa dịch vụ được thanh toán trực tiếp bằng nguồn vốn ngân sách nhà nước.
Bao gồm cả nhà thầu phụ được quy định trong hợp đồng ký với chủ đầu tư và được chủ đầu tư trực tiếp thanh toán nhưng chưa được thanh toán.